Sau thời gian nắng hạn, ngày hôm nay 13 tháng 4, tỉnh Phú Yên đã có mưa lớn trên diện rộng. Cơn mưa nặng hạt bất thường này đã giải cứu hàng nghìn hecta cây trồng đang có nguy cơ chết khô và cháy. Người dân ở đây hiện đang rất vui mừng và phấn khởi.
Mới bước vào mùa khô nhưng nhiều diện tích cây trồng, đặc biệt là sắn, mía, bắp của nông dân tỉnh Phú Yên đã bắt đầu thiếu nước khô héo.
Nhiều ngày qua tại ba huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa, Đồng Xuân, những địa bàn được dự báo tình trạng khô hạn xảy ra trên diện rộng và gay gắt hơn năm 2019.
Bà con nông dân phải dùng máy bơm cá nhân, tích cực chống hạn, tận dụng nguồn nước từ các sông, suối, ao hồ cũng đang trong tình trạng kiệt nước.
Cơn mưa nặng hạt bất thường ngày 13 tháng 4 đã cứu hàng nghìn hecta cây trồng, bổ sung đáng kể nguồn nước ngầm, các hồ chứa nước thủy lợi và giảm nguy cơ cháy rừng ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.